trong phần tin quốc tế các ngoại trưởng asean thông qua dự thảo khung coc
nhật bản đối mặt với siêu bão mạnh nhất trong năm

Hôm nay, các ngoại trưởng của Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN đã đạt được sự nhất trí về dự thảo khung bộ quy tắc ứng xử của các bên ở Biển Đông COC.
Văn kiện này được chính thức thông qua tại hội nghị Ngoại trưởng ASEAN Trung Quốc diễn ra vào ngày mai.
Theo quyền phát ngôn viên của Bộ Ngoại giao Philippines, các ngoại trưởng ASEAN đạt được.
Sự đồng thuận này trong ngày làm việc đầu tiên của Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ.
50 AMM 50 tại Manila. Ông nhấn mạnh văn kiện này sẽ giúp ASEAN và Trung Quốc tiến tới thương lượng.
Một COC hiệu quả. Cũng tại hội nghị, các ngoại trưởng đã ra một tuyên bố bày tỏ lo ngại.
Căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên. Theo tuyên bố, các ngoại trưởng bày tỏ quan ngại sâu sắc.
Về tình hình leo thang căng thẳng trong khu vực sau hai vụ phóng tên lửa đạn đạo liên lục địa.
Của Triều Tiên hồi tháng trước. Bên cạnh đó, các bộ trưởng cũng thảo luận và trao đổi quan điểm.
Về các vấn đề liên quan của khu vực và quốc tế như tình hình Biển Đông.
Chống chủ nghĩa khủng bố và cực đoan và các vấn đề an ninh phi truyền thống khác.
Bộ trưởng Kinh tế Thổ Nhĩ Kỳ mới đây cho biết Thổ Nhĩ Kỳ, Iran và Qatar đang thảo luận việc.
Sử dụng hệ thống đường bộ của Iran nhằm thúc đẩy thương mại giữa Qatar và Thổ Nhĩ Kỳ.
Theo Bộ trưởng Kinh tế Thổ Nhĩ Kỳ, ba nước Thổ Nhĩ Kỳ, Iran và Qatar đang bàn các giải pháp nhằm.
Thay đổi những tuyến đường thương mại tới Qatar và cách dễ nhất là đi qua lãnh thổ Iran.
Quan chức Thổ Nhĩ Kỳ nhấn mạnh Ankara muốn đáp ứng mọi nhu cầu.
Của Qatar về hàng hóa bao gồm các thiết bị vệ sinh, đồ gia dụng và sản phẩm dệt may.
Kể từ khi bắt đầu cuộc khủng hoảng ngoại giao vùng Vịnh, Thổ Nhĩ Kỳ đã gửi hàng trăm chuyến.
Máy bay vận chuyển hàng hóa tới Qatar. Tuy nhiên, việc sử dụng máy bay để chuyên chở hàng được cho.
Là không kinh tế và không bền vững. Đường bộ là một giải pháp thay thế nhằm vận chuyển hàng hóa.
Đóng kiện có kích thước nhỏ hơn. Nhóm điều tra của công tố viên đặc biệt Robert Mueller.
Người phụ trách điều tra các cáo buộc chiến dịch tranh cử của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Có sự can thiệp của Nga, đã đề nghị Nhà Trắng cung cấp các tài liệu liên quan đến cựu.
Cố vấn an ninh quốc gia Michael Flynn. Đây là yêu cầu đầu tiên của nhóm điều.
Tra của ông Mueller đối với Nhà Trắng về việc cung cấp tài liệu phục vụ cuộc điều tra.
Nhà Trắng và luật sư của cựu cố vấn an ninh quốc gia Mỹ Michael Flynn hiện chưa đưa ra bình luận.
Gì về việc này. Trước đó, truyền thông Mỹ đưa tin công tố viên Robert Mueller cũng đã yêu cầu.
Thành lập một đại bồi thẩm đoàn tại thủ đô Washington để quyết định điều tra.
Nghi vấn Nga can thiệp vào cuộc bầu cử tổng thống năm 2016. Cho đến nay.
Tổng thống Mỹ Donald Trump bác bỏ mọi cáo buộc đội ngũ tranh cử của ông có liên hệ với Nga.
Mới đây, Bộ trưởng Tư pháp Mỹ Jeff Sessions cam kết sẽ mạnh tay đối với tình trạng rò rỉ các thông.
Tin an ninh mật của quốc gia, cho rằng những hành động này đang ảnh hưởng tới hoạt động của chính phủ.
Bộ trưởng Tư pháp Mỹ Sessions cho biết ông cùng chung quan điểm với Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Về vấn đề rò rỉ các thông tin mật và lên án mạnh mẽ các vụ rò rỉ thông tin đang ngày một gia tăng và.
Ảnh hưởng tới năng lực của chính phủ Mỹ trong việc bảo vệ đất nước. Quan chức này cho biết trong năm
Số vụ điều tra các trường hợp rò rỉ thông tin đã tăng gấp 3 lần so với thời điểm trước khi Tổng.
Thống Trump nhậm chức và đã có bốn người bị cáo buộc công bố trái phép các thông tin mật hay lén.
Lút liên lạc với các quan chức liên bang. Ông khẳng định Washington đang mạnh tay hơn để chấm dứt vấn nạn này.
Người dân ở khu vực Tây Nam Nhật Bản đang chuẩn bị đón siêu bão Noru, được dự báo là cơn bão.
Mạnh nhất trong năm nay dự kiến sẽ đổ bộ vào đảo Kyushu của Nhật Bản vào sáng mai. Cơ quan khí
Tượng Nhật Bản cảnh báo có thể xảy ra lũ lụt và sạt lở đất do mưa lớn gây ra khi bão đổ bộ.
Theo cơ quan khí tượng Nhật Bản cho biết, tính tới 13 giờ trưa nay theo giờ địa phương.
Cơn bão này đang ở cách đảo Yakushima 50 km về phía nam tây nam.
Siêu bão Noru đang di chuyển với tốc độ chậm hướng theo hướng Bắc Tây Bắc. Do ảnh hưởng của bão.
Các trận mưa lớn và gió giật mạnh đang quần thảo tại quần đảo Amami ở tỉnh Kagoshima.
Phía nam Kyushu, sáng nay tại nhiều khu vực của đảo này đã ghi nhận lượng mưa trên 130 mm chỉ trong.
Một giờ. Cơ quan khí tượng Nhật Bản cảnh báo có thể xảy ra lũ lụt và sạt lở đất do mưa lớn gây ra.
Tổng cộng khoảng 9.000 người tại 5.000 hộ gia đình ở Kagoshima đã được lệnh hoặc được khuyến cáo đi sơ.
Tán để bảo đảm an toàn. Đến đây, chương trình thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân cũng đã.
Kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.